Chiều ngày 6 tháng 4, Sở Y tế thành phố Cần Thơ cùng Bệnh viện Lao và Bệnh phổi thành phố Cần Thơ đã trao giấy xuất viện cho bệnh nhân thứ 154, ngụ tại phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đây là bệnh nhân đầu tiên được ra viện ở đồng bằng sông Cửu Long sau khi được điều trị do dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân là du học sinh ở Anh, đi trên chuyến bay VN 050 về Việt Nam tại sân bay Cần Thơ vào ngày 22 tháng 3.
Cũng trong chiều nay tại Bệnh viện Đà Nẵng, bệnh nhân nữ mắc COVID-19 điều trị tại đây đã được xuất viện.
Đây là bệnh nhân thứ 5 trong 6 ca dương tính với SARS-CoV-2 được chữa khỏi tại Đà Nẵng.
Sau 3 lần xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, bệnh nhân đã được xuất viện và có tình trạng sức khỏe tốt.
Sau khi xuất viện, bệnh nhân sẽ được ngành y tế Đà Nẵng hỗ trợ phương tiện về địa phương và tiếp tục thời gian cách ly tại nhà 14 ngày.
Chiều nay, hai bệnh nhân số 117 và 118 điều trị tại Bệnh viện Đa khoa.
Tỉnh Tây Ninh từ ngày 22 tháng 3 đã được công bố khỏi bệnh.
Trong quá trình điều trị tại bệnh viện, hai bệnh nhân được xét nghiệm và có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 lần 1 vào ngày 30 tháng 3 và lần 2 vào ngày 31 tháng 3.
Tuy nhiên, Sở Y tế tỉnh Tây Ninh cho biết hai bệnh nhân sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo trước khi ra viện.